Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao Sở Giao thông Vận tải triển khai việc cấp thẻ xe buýt miễn phí cho người khuyết tật khi có nhu cầu và khả năng tham gia giao thông bằng phương tiện công cộng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Giao thông Vận tải đầu tư phương tiện, cải tạo hạ tầng, cải thiện hệ thống thông tin cho hành khách, tạo điều kiện cho người khuyết tật tiếp cận dịch vụ thuận lợi, an.
Toàn. Sở Y tế, Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Văn hóa và Thể thao và Công an thành phố có phương án hỗ trợ tạo điều kiện phù hợp nhất, phát huy năng lực của người khuyết tật, tạo điều kiện thuận lợi, ưu tiên để người khuyết tật tiếp cận nguồn vốn tín dụng ngân hàng chính sách xã hội và các chính sách giáo dục, học nghề, việc làm, bảo trợ xã hội, hoạt động văn hóa, thể dục thể thao, giải trí, du lịch, đi lại, y tế.
Thành phố sẽ thanh kiểm tra, xử lý vi phạm pháp luật trong việc thực hiện chính sách pháp luật về người khuyết tật.